Chuyển đến một thông tin đáng chú ý khác. Người dân lưu thông từ đường Phạm Văn Đồng tới quốc lộ 1A sẽ rất thuận tiện.
Vì Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cùng liên doanh nhà thầu đã ký kết hợp đồng để xây dựng đường vành đai 2 nối đại lộ Phạm Văn Đồng với quốc lộ 1A.
Trong tổng mức đầu tư hơn 2.700 tỷ đồng, kinh phí xây dựng là hơn 944 tỷ, còn lại là tiền giải phóng mặt bằng.
Đường vành đai 2 dài khoảng 70 km, kéo dài từ đường Nguyễn Văn Linh đi qua cầu Phú Mỹ, nối vào đường vành đai phía đông đến ngã tư Bình Thái.
Xa lộ Hà Nội, ngã tư Gò Dưa nối vào quốc lộ 1A, đi qua nút giao Tân Tạo theo đường Hồ Học Lãm và Ba Tơ để quay về đường Nguyễn Văn Linh.
Tạo thành một vòng vành đai bao bọc quanh khu vực nội đô thành phố.
Sau khi đường vành đai 2 khép kín toàn bộ, xe vận tải hàng hóa ra vào cảng đi từ các tỉnh miền Đông sang miền Tây.
Không còn phải chạy xuyên qua khu vực nội thành thành phố Hồ Chí Minh.